Tập đoàn Điện lực Việt Nam EVN cho biết về việc miễn giảm tiền điện cho các đối tượng bị ảnh hưởng bởi dịch COVID-19.
EVN đã triển khai hỗ trợ giảm giá điện, giảm tiền điện cho trên 28 triệu khách hàng.
Gồm hơn 26 triệu khách hàng hộ sinh hoạt và trên 2 triệu khách hàng sản xuất kinh doanh.
Tính đến ngày 6 tháng 5, EVN đã phát hành hóa đơn giảm tiền điện cho 2,3 triệu khách hàng.
Với tổng số tiền giảm gần 1.000 tỷ đồng, trong đó có hơn 600.000 khách hàng công nghiệp được giảm trừ gần 900 tỷ đồng.
Theo EVN, sau khi Thủ tướng Chính phủ chỉ đạo giảm giãn cách xã hội.
Hoạt động sản xuất kinh doanh từng bước được phục hồi nên nhu cầu điện tăng trở lại.
Trong đó, điện sản xuất toàn hệ thống bình quân ngay trong tuần đầu tháng 5 tăng 15% so với tháng 4.
EVN cũng đã xây dựng kế hoạch để bảo đảm cung ứng điện các tháng còn lại.
Với nhu cầu điện theo đúng kế hoạch đầu năm đã được Bộ Công Thương phê duyệt.
Tập đoàn cam kết bảo đảm đủ điện cho nhu cầu sản xuất khi doanh nghiệp tái hoạt động và mở rộng quy mô.
Đồng thời bảo đảm giải tỏa hết các nguồn điện mặt trời đã đưa vào vận hành, đặc biệt tại Ninh Thuận và Bình Thuận.